Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay Bắc Bộ đã bước sang ngày thứ hai nắng nóng gay gắt.
Và mai sẽ vẫn là một ngày nóng diện rộng ở mức gay gắt.
Nguyên nhân là do vùng thấp nóng phía Tây vẫn hoạt động mạnh.
Và tạo ra một giải nóng treo ở khu vực phía bắc của nước ta.
Trong ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục ít mây và có nắng mạnh từ sáng sớm.
Trong đó ở các tỉnh thành phố thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Là nơi có vị trí gần vùng tâm nóng hơn.
Nên mức nhiệt ngày mai sẽ cao từ 37 đến 40 độ.
Riêng hai tỉnh là Sơn La và Hòa Bình.
Vẫn là những nơi có khả năng xuất hiện nhiệt độ cao trên 41 độ.
Còn với khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mai nhiệt độ tiếp tục duy trì.
Trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Cùng chịu tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Nhưng ở miền Trung còn có thêm ảnh hưởng của cả hiệu ứng gió phơn.
Vì thế trong ngày mai toàn miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho tới Bình Thuận.
Vẫn xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó, khu vực các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi.
Trong ngày mai tiếp tục có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt độ cao từ 38 đến 41 độ.
Vùng núi phía Tây tiếp tục có nơi trên 42 độ.
Ngay cả khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận trời cũng nóng mạnh.
Với mức nhiệt độ cao từ 35 đến 38 độ.
Ở phía nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai.
Cũng vẫn sẽ là một ngày nắng nóng trên diện rộng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Vẫn còn cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt độ cao 36 ba mươi 38 độ.
Tuy nhiên về chiều và tối ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông cục bộ.
Dấu hiệu cho thấy mùa nóng ở các tỉnh thành phía Nam đang giảm dần.
Mưa rông có thể kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn có gió nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật trên cấp 7.
Ngoài ra ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Còn duy trì mưa rông mạnh kèm theo nguy cơ tố lốc.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.